Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên, mưa lớn xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay gây lũ đã khiến cho một người mất tích và ba người bị thương tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, trận mưa to gây ra lũ lớn tại khe suối bản Phi Lĩnh.
Tại công trường đào hầm thủy điện của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại số 6 đang có 4 công nhân thi công đào hầm tại cửa hầm số 3, khu vực km 29, địa phận bản Phi Lĩnh 1, xã Sipafin.
Do mưa to, lũ suối lớn bất ngờ tràn vào trong hầm đã khiến cho một người mất tích là Lý A Dia, sinh năm 1997, trú tại huyện Nậm Pồ.
Ba người bị thương là Giàng A Chớ, sinh năm 1994, chú tệ xã Sipafin.
Giàng A Lử, chú tệ xã Trà Cang.
Và huyện Nậm Pồ và Sùng A Cử, chú tại xã Ma Thì Hồ, huyện Mường Trà đã được sơ cứu và chuyển xuống trung tâm y tế huyện Mường Trà để theo dõi và điều trị.
Việc tìm kiếm nạn nhân đang mắc kẹt trong hầm đang được tiến hành khẩn trương.